Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đã kiểm tra công tác triển khai đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 tại thành phố Hà Nội.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Kiểm tra thực tế tại phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao sự vào cuộc quyết liệt của thành phố Hà Nội đã mang lại những kết quả bước đầu trong triển khai thực hiện đề án 06.
Thời gian qua, thực hiện đề án 06, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã sử dụng 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu tích hợp trên các cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công thành phố và cổng dịch vụ công các bộ ngành.
Tiếp nhận và giải quyết 3,5 triệu.
Hồ sơ đề nghị cấp định danh điện tử và hơn 6 triệu dữ liệu cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tuy nhiên vẫn còn một số khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai như hạ tầng kỹ thuật phục vụ tiếp nhận, giải quyết và trả kết quả cho người dân chưa ổn định, hạ tầng thông tin chưa đồng bộ, chưa đáp ứng yêu cầu công tác.
Một bộ phận công dân không sử dụng sim điện thoại chính chủ và không sử dụng điện thoại thông minh, gây ra trở ngại trong việc công dân tiếp cận dịch vụ công.